Trong những năm gần đây, các doanh nghiệp hoạt động trong lĩnh vực y tế đã nắm bắt cơ hội đầu tư.
Liên doanh liên kết, không ngừng mở rộng thị trường tới nhiều quốc gia và vùng lãnh thổ.
Góp phần phục vụ hiệu quả hơn trong công tác khám chữa bệnh cho người dân.
Và quảng bá sản phẩm y tế rộng rãi đến cộng đồng.
Thời gian vừa qua đã có hàng trăm doanh nghiệp Việt Nam hợp tác với Nhật Bản.
Cũng như hàng trăm doanh nghiệp Nhật Bản hợp tác với doanh nghiệp Việt Nam.
Trong lĩnh vực y tế và chăm sóc sức khỏe.
Thông qua các hoạt động xúc tiến quảng bá giữa hai nước.
Các doanh nghiệp đã có cơ hội trao đổi kinh nghiệm, quảng bá sản phẩm.
Liên danh liên kết, chuyển giao công nghệ nhằm nâng cao hiệu quả.
Trong sản xuất kinh doanh các thiết bị y tế.
cũng như dịch vụ chăm sóc sức khỏe ở quốc gia phát triển như Nhật Bản. Chúng tôi thì là công ty làm trong lĩnh vực là khám và chữa bệnh ở bên Nhật Bản. Thì chúng tôi thấy rằng là bản thân công ty chúng tôi được tiếp xúc với rất nhiều khách hàng, và đặc biệt là khi liên quan đến y dược thì những cái đối tượng quan tâm đến đây thì là đối tượng rất là có yêu cầu, có cái nhu cầu để sang Nhật khám.
Hôm nay, Bộ Kinh tế Thương mại và Công nghiệp Nhật Bản.
Phối hợp với Tổ chức Sự Hoàn hảo của Y tế Nhật Bản.
Triển khai các chương trình hợp tác cải thiện môi trường y tế tại Việt Nam.
Cụ thể như thiết lập trung tâm đào tạo kỹ thuật nội soi ở tại Bệnh viện Bạch Mai.
Trung tâm khám bệnh tổng quát tại Bệnh viện Chợ Rẫy.
Chúng tôi đã thông qua công ty cổ phần hợp tác.
Y tế Việt Nam, Nhật Bản để đưa bệnh nhân Việt Nam tới đất nước chúng tôi khám và điều trị bệnh.
Đặc biệt là các bệnh nan y đạt hiệu quả tốt nhất.
Nhằm tạo điều kiện cho các doanh nghiệp trong ngành y dược nắm bắt cơ hội đầu tư và mở rộng thị trường.
Chuyển giao công nghệ góp phần thực hiện chiến lược nhằm chăm sóc, bảo vệ và nâng cao sức khỏe người dân.
Tại triển lãm quốc tế chuyên ngành y dược Việt Nam 2019.
Đã có trên 500 gian hàng của 450 đơn vị đã tham gia.
Đây là những gian hàng giới thiệu các công nghệ mới.
Nhất về lĩnh vực y dược cho việc chăm sóc sức khỏe của con người.